Đặc biệt là đối với phụ nữ và trẻ em. Liên tiếp thực hiện các vụ trộm cắp, cướp tài sản ngay tại gia đình, các công ty, cửa hàng.
Đối tượng Nguyễn Văn Đông và Nguyễn Văn Hùng đều sinh năm 1994, trú ở phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Đã bị công an thành phố Hải Dương khởi tố và bắt giam vào ngày hôm nay 28 tháng 2 về tội trộm cắp cướp tài sản.
Từ tháng 1 đến ngày bị bắt 23 tháng 2, Đông và Hùng đã cùng nhau thực hiện 17 vụ trộm cắp, cướp tài sản.
Tổng giá trị lên đến hơn 400 triệu đồng.
Hùng đều có tiền án về tội cướp tài sản.
Đông đóng vai trò cầm đầu chủ mưu của các vụ.
Thời gian gây án thường vào buổi tối các ngày, tài sản nhắm tới là túi xách, điện thoại của phụ nữ, người già và trẻ em.
Khi phát hiện sơ hở, các đối tượng sẽ tiếp cận, sau đó xông thẳng vào nhà hoặc cửa hàng công ty để cướp tài sản.
Khi thực hiện hành vi, một trong hai đối tượng sẽ là người cảnh giới đợi xe bên ngoài.
Đối tượng còn lại trực tiếp trộm hoặc cướp tài sản, sau đó cùng lên xe tẩu thoát.
Chiều tối ngày 22 tháng 2, sau khi thực hiện hai vụ cướp giật điện thoại tại một cửa hàng bán thuốc.
Và của một nhà dân trên địa bàn thành phố Hải Dương. Đến rạng sáng ngày 23 tháng 2, Đông và Hùng đã bị bắt giữ.
Tại tỉnh Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa bắt tạm giam 3 đối tượng nghiện ma túy có tiền án tiền sự.
Nhưng vẫn tiếp tục tái phạm hành vi trộm cướp tài sản.
Trong khi tuần tra trên các địa bàn, tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện hai thanh niên nghi vấn nên đã đưa về cơ quan làm việc, đó là Chu Văn Giang Trường ở phường E Tam và Lý Minh Tú ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cả hai khai nhận đã quen nhau trên mạng rồi rủ nhau đi trộm cắp.
Đêm ngày 12 tháng 2 năm 2020, cả hai đã tháo trộm một đèn led trị giá 5 triệu đồng trên xe ô tô của một người dân trên đường Trần Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mở rộng điều tra, tổ công tác tiếp tục bắt giữ Hà Đinh Ngọc Anh trú tại E Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngọc Anh cũng là đối tượng.
Nghiện ma túy, có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi ra tù cũng thông qua mạng xã hội mà Ngọc Anh quen biết Trường.
Đêm ngày 23 tháng 10 năm 2019, các đối tượng đã cùng nhau mang theo dao dựa, gạch đến trường cao đẳng sư phạm Đắk Lắk.
Khống chế, tấn công một đôi nam nữ rồi cướp 700 đồng và hai điện thoại di động.
Sau đó bán được gần 4 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Vâng, thưa quý vị, sử dụng mạng xã hội sao cho hiệu quả là câu hỏi được rất nhiều người đặt ra hiện nay.
Vì nó không còn chỉ dừng lại ở phạm trù là nơi giao lưu, kết nối bạn bè.
Mà hiện nay còn là bàn đạp để cho các đối tượng xấu lợi dụng để tung tin không chính xác, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây thì một phụ nữ sống tại địa bàn thành phố Bắc Kạn của tỉnh Bắc Kạn đã mất trắng hơn 200 triệu đồng.
Cho một nhóm tội phạm lừa đảo qua mạng xã hội Facebook.
Điều đáng nói, thủ đoạn không mới và đã được cảnh báo rất nhiều lần tới người dân.
Một phụ nữ sinh năm 1984, trú tại phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn.
Đến công an thành phố Bắc Kạn trình báo về việc bị một nhóm đối tượng lừa đảo hơn 200 triệu đồng qua mạng xã hội Facebook.
Qua đơn trình báo, vào khoảng cuối tháng 1, chị được một tài khoản Facebook tên là Patrick gửi lời kết bạn Facebook.
Sau đó người này lập tức nhắn tin và giới thiệu là sống tại London, Vương quốc Anh.
Qua một thời gian trò chuyện, ngày 29 tháng 1 năm 2020, người này ngỏ ý muốn tặng quà cho chị gồm đồ trang sức và một số tiền đô la Mỹ.
Ngay hôm sau, chị đã nhận được cuộc điện thoại của một người tự xưng là Nguyễn Thị Cúc.
Công tác tại Chi cục Hải quan, báo là quà đã đến sân bay Nội Bài và yêu cầu chị chuyển tiền trả phí máy bay vận chuyển, phí rửa tiền và phí dịch vụ.
Vì tin tưởng tuyệt đối vào Nguyễn Thị Cúc, chị đã chuyển 5 lần tiền vào các số tài khoản khác nhau với tổng số tiền là 233 triệu đồng.
Đến khi phát hiện bị lừa thì tiền đã mất và cũng không còn liên lạc được với các đối tượng có liên quan.